Liên quan đến vụ phá rừng xảy ra tại tiểu khu 438A thuộc địa bàn thôn 4 xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ubnd huyện Bảo Lâm vừa có kết luận thanh tra việc thực hiện quản lý, bảo vệ rừng giao cho cộng đồng thôn 4 xã Lộc Phú, phát hiện nhiều sai phạm, đề nghị thu hồi toàn bộ 231 hecta rừng đã giao.
Theo kết luận thanh tra, sau khi được giao đất, giao rừng, cộng đồng thôn 4 xã Lộc Phú ban đầu có 9 hộ dân được giao 231 hecta rừng quản lý, bảo vệ, nhưng hiện chỉ còn 2 hộ thực hiện.
Thực hiện không đúng phương án quản lý, bảo vệ rừng để xảy ra tình trạng lấn chiếm 42,55 hectare đất rừng, mất 24,62 hectare rừng, trồng rừng và các loại cây nông nghiệp không đúng phương án 78,39 hectare, có dấu hiệu chuyển nhượng đất, rừng trái phép.
Do đó, huyện Bảo Lâm giao công an huyện phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm các hành vi này, đồng thời thực hiện thu hồi toàn bộ diện tích đất, rừng đã giao cho cộng đồng thôn 4 để giao lại cho Ban Quản lý rừng phòng hộ Đam Bri quản lý, bảo vệ.